Thưởng cho người lao động trực tiếp còn thấp. Về nhiệm vụ thời gian tới, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền các tỉnh trong cụm.
Tiếp tục quan tâm thực hiện chỉ thị 34 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Tại buổi lễ, dưới sự chứng kiến của đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh trong cụm thi đua Đông Nam Bộ đã ký kết giao ước thi đua năm 2023.
Ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2.
Tổ chức tọa đàm với chủ đề Nâng cao bản lĩnh chính trị, tư tưởng và phát huy tinh thần xung kích.
Trên lĩnh vực tuyên truyền của Tuổi Trẻ Công an Nhân dân.
Thời gian qua, công tác đoàn và phong trào thanh niên công an nhân dân nói chung diễn ra sôi nổi rộng khắp.
Tập trung vào nâng cao chất lượng công tác ở cơ sở.
Nhiều hoạt động được tổ chức có quy mô lớn, có ảnh hưởng rộng rãi trong xã hội.
Buổi tọa đàm do Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an phối hợp với Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 tổ chức.
Với sự tham gia của khối đoàn thanh niên các trường đơn vị trực thuộc Bộ Công an phía Nam.
Tập trung về công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho các cán bộ trẻ, học viên, đoàn viên thanh niên công an nhân dân khu vực phía Nam.
Xây dựng bồi dưỡng tạo nguồn các cây bút trẻ là các học viên, đoàn viên thanh niên các trường công an nhân dân.
Và công an các tỉnh thành tham gia viết bài tuyên truyền, đấu tranh chống diễn biến hòa bình trên báo chí.
Tại buổi tọa đàm, lãnh đạo hai đơn vị mong muốn tuổi trẻ thanh niên hai đơn vị tích cực chủ động phối hợp.
Trong lĩnh vực đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái thù địch, phát triển công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị chuyên môn, nâng cao bản lĩnh chính trị tư tưởng.
Và phát huy tính xung kích trên lĩnh vực tuyên truyền của tuổi trẻ công an nhân dân. Nhằm phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, tinh thần.
Tương thân tương ái của cán bộ chiến sĩ công an, đồng thời thực hiện công tác dân vận của Bộ Công an đối với nhân dân các địa phương có nhiều đóng góp.
Trong công tác giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Ngày hôm nay, Cục Y tế Bộ Công an phối hợp với Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an và các đơn vị.
Tổ chức đoàn khám bệnh cấp phát thuốc miễn phí cho gia đình chính sách và người dân.
Thuộc xã Quang Trung, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Từ sáng sớm, người dân đã có mặt tại trạm y tế xã Quang Trung để chờ đợi đến lượt khám.
Các bác sĩ đã khám bệnh, siêu âm, đo điện tim, tư vấn và cấp phát thuốc miễn phí.
Cho gần 200 lượt người dân là các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, người già neo đơn.
Gia đình chính sách. Những cử chỉ ân cần, nhiệt tình của các bác sĩ đã tạo sự tin tưởng.
Và yêu mến cho người dân.
testro kỳ là phương án phán đảm bảo phphet thông tin về lực đacte dãy

Thấy là phấn khởi, đó là nguồn động viên cho nhân dân của xã Quang Trung chúng tôi để tiếp tục xây dựng nông thôn mới.
Ngoài hoạt động khám bệnh, cấp phát thuốc, đoàn công tác xã hội tình nguyện của Cục Y tế và Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Cũng trao tặng bộ dụng cụ khám bệnh cho trạm y tế xã Quang Trung, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Trong khi cơ sở vật chất tại các trạm y tế xã còn nhiều khó khăn hạn chế.
Thì đây là những món quà vô cùng ý nghĩa, giúp trạm y tế xã hỗ trợ tốt cho người dân trong việc chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Tôi thấy là khám xét rất cẩn thận, qua các phòng tôi kiểm tra thấy cũng đi tham quan và thấy là thực sự mà nói là rất là quan tâm rất là tới sức khỏe của người dân.
Và rất chi tiết, dặn dò rất chi tiết, rất cẩn thận.
Và đây là cái điều và động lực cho cá nhân tôi mới về nhận nhiệm vụ ở trạm y tế này.
Để phấn đấu tốt hơn, để cùng chung tay với sức góp sức nhỏ bé của mình và chăm sóc sức khỏe cho cộng đồng.
Thông qua chương trình khám chữa bệnh hôm nay, các bác sĩ mong muốn được giúp người dân có điều kiện tiếp cận sớm với các dịch vụ y tế.
Qua đó người dân biết cách chăm sóc bản thân, từ bỏ những thói quen trong sinh hoạt hàng ngày như hạn chế uống rượu bia, hút thuốc lá.
Nhằm nâng cao ý thức trong việc chăm sóc sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Những cái hoạt động thiện nguyện.
Để hướng về đồng bào vùng sâu vùng xa và các đối tượng chính sách là một cái hoạt động thường xuyên của lực lượng y tế Công an Nhân dân nói chung và Cục Y tế nói riêng.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa rất là thiết thực để thiết thực kỷ niệm 71 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Và cũng là cái hoạt động đền ơn đáp nghĩa đối với những đối tượng chính sách.
Những người mà trách nhiệm của cả xã hội và cộng đồng phải chăm lo đến cuộc sống.
Và đồng thời cũng là một cái dịp.
Để chúng tôi giáo dục truyền thống cho các cán bộ chiến sĩ, thầy thuốc trẻ để thấy được cái sự cống hiến hy sinh của các thế hệ đàn anh đi trước và từ đó để mình tu dưỡng, học tập và rèn luyện.
Trên mọi miền Tổ quốc vẫn đang có rất nhiều nơi cuộc sống của người dân còn khó khăn, vất vả.
Và ở nơi đó sẽ có hình ảnh những người chiến sĩ công an nhân dân gần gũi, thân thiện, vì cộng đồng trao nghĩa cử thiện, gieo tấm lòng thiện.
Gần dân, vì nhân dân phục vụ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại